Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Thắm, 32 tuổi.
Cư trú tại ấp Mỹ Quý, xã Hiệp Mỹ Tây, huyện Cầu Ngang về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Ngọc Hành Tâm, 28 tuổi, cư trú tại ấp Bờ Kinh 1, xã Mỹ Hòa, huyện Cầu Ngang về hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào cuối tháng 12 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phát hiện tài khoản Facebook tên Nguyễn Thắm của Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Thường xuyên phát trực tiếp livestream trên Facebook để chơi lô tô thắng thua bằng tiền với nhiều tài khoản Facebook khác.
Trong đó có đối tượng Nguyễn Ngọc Hạnh Tâm.
Quá trình xác minh, cơ quan công an có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Nên tiến hành triệt xóa, tạm giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan như điện thoại di động, tờ phơi lô tô, tiền mặt.
Sổ ghi chép thông tin người chơi và kết quả.
Quá trình làm việc, Nguyễn Thị Hồng Thắm khai nhận dùng tài khoản Facebook cá nhân phát livestream tổ chức chơi lô tô thắng thua bằng tiền.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 1, Thắm tổ chức 13 lượt chơi lô tô, mỗi lượt có hàng chục người tham gia.
Trong đó có lượt đánh bạc với số tiền cao nhất lên đến 11.230.000 đồng.
Cũng trong ngày 1 tháng 1, Nguyễn Ngọc Hạnh Tâm tham gia lượt chơi thứ 10 do Nguyễn Thị Hồng Thắm tổ chức.
với số tiền 1.100.000 đồng và trúng thưởng 4.250.000 đồng.
Qua đó Hạnh Tâm đã đánh bạc với tổng số tiền là 5.350.000 đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định pháp luật. Vào sáng ngày hôm nay, 14 tháng 3, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức liên quan tiếp tục với phần luật sư thẩm vấn. Liên quan đến việc thực hiện kết luận thanh tra số 395 của đoàn.
Hành vi này theo sự chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước. Về cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ Trương Mỹ Lan, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết.
Rất xấu hổ vì một phút nông nổi đã làm ra hành vi sai trái.
Bị cáo Nhàn mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo khắc phục 5,2 triệu đô la Mỹ này.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và làm rõ nhóm thanh thiếu niên.
Tham gia vào vụ hỗn chiến cố ý gây thương tích xảy ra trên đường Hà Huy Tập, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 3 khiến một số người thương tích nặng.
Nhóm thanh thiếu niên trên có khoảng hơn 10 người đều từ 16 tuổi trở lên.
Xuất phát từ mâu thuẫn với nhóm Sang nhỏ, khi ném chai thủy tinh vào nhóm của mình lúc đang lưu thông.
Tại hầm chui Nguyễn Tri Phương, 6 đối tượng gồm Nguyễn Minh Huân, Nguyễn Thành Huy, Nguyễn Mai Khang.
Cao Văn Trung, Phạm Trường Vĩ, Nguyễn Thành Ý đã rủ thêm bạn bè đi trả thù.
Tất cả cầm theo hung khí để tìm nhóm Sang Nhỏ trả thù.
Và khi đến ngã tư Hòa Huy Tập, Điện Biên Phủ, nhóm của Huy thấy xông vào đánh chém tới tấp.
Khiến một số thanh niên bị thương tích nặng.
Hiện sau đối tượng trên đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích, riêng các đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh là giám đốc công ty.
Cổ phần Thương mại Du lịch Quốc tế Hoàng Anh về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có mối quan hệ quen biết từ trước nên vào cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Đối tượng Long, quốc tịch Trung Quốc, không rõ nhân thân địa chỉ, đã sang Việt Nam.
Chủ động hẹn gặp và trao đổi thống nhất với Đỗ Trọng Anh về việc tìm người đi Hàn Quốc lao động.
Bằng hình thức du lịch từ Việt Nam sang Trung Quốc rồi vượt biên trái phép bằng thuyền sang Hàn Quốc.
Với chi phí là 13 usd.
Thông qua các mối quan hệ, các ứng dụng mạng xã hội, Đỗ Trọng Anh đã liên hệ cấu kết với nhiều đối tượng.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước để tìm các công dân có nhu cầu đi Hàn Quốc lao động.
Với chi phí từ 15.000 đến 20.000 đô la Mỹ một người.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2023, Đỗ Trọng Anh đã đưa 30 công dân xuất cảnh sang Trung Quốc.
Và bàn giao cho Long.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2023, Long tổ chức cho 30 công dân này vượt biển bằng thuyền.
Từ Trung Quốc sang Hàn Quốc thì bị cơ quan chức năng Trung Quốc phát hiện và bắt giữ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Trọng Anh.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Vũ Thị Phương, Hoàng Thị Phương.
Trần Thị Chiến, Nguyễn Thị Hằng và Võ Công Sơn về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Với hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Huỳnh Văn Cán.
chú thành phố Đà Nẵng và Đàng Thanh Ẩn, chú tỉnh Ninh Thuận.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố bị can và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Huỳnh Văn Cán là phó giám đốc công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân.
Có trụ sở tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 2019 đến nay, công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân đã tham gia đấu thầu.
Và trúng gói thầu thi công xây dựng dự án đầu tư xây dựng và phát triển hệ thống.
cung ứng dịch vụ y tế tuyến cơ sở tại tỉnh Ninh Thuận.
Dưới sự chỉ đạo của Huỳnh Văn Cán, Tàng Thanh Ẩn là nhân viên kỹ thuật.
Và là chỉ huy trưởng công trình của công ty đã lấy một số thông tin trong tổ.
Đội thi công rồi liên hệ mua các văn bằng, chứng chỉ, giấy chứng nhận giả trên mạng xã hội.
Để tập hợp đưa vào hồ sơ dự thầu, gồm 10 giấy chứng nhận an toàn vệ sinh lao động.
An toàn vệ sinh môi trường, 13 chứng chỉ đào tạo nghề với giá từ 800 đến 1,2 triệu đồng một chứng chỉ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định tạm giữ, tạm giam đối với Huỳnh Văn Cán.
Và quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đảng Thanh Ẩn để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Văn Lượng, chú tỉnh Thanh Hóa, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 3, qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá.
Phát hiện đối tượng Lượng có biểu hiện hoạt động liên quan đến tín dụng đen tại nơi tạm trú thuộc khu phố 5 phường Vĩnh Lạc.
Nên tiến hành bắt quả tang Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt, Lượng đã cho một người đàn ông.
Ở thành phố Rạch Giá 5 lần vay với số tiền 400 triệu đồng, với lãi suất cho vay là 1% một ngày, tương đương 365% một năm.
Gấp 18,5 lần so với lãi quy định.
thu số tiền lãi của người này là ba trăm bốn mươi năm
346 triệu đồng. Tại khu vực cầu Mỹ Bình thuộc ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Triệu Phú, chú tỉnh Long An, đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kiểm tra bên trong phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện có 6 gói thuốc lá ngoại.
Tại cơ quan điều tra, qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Trần Triệu Phú khai nhận số thuốc lá trên.
Được một người chú xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An thuê vận chuyển.
Từ Tho Mo đến huyện Hóc Môn, tp hcm với giá là 500 đồng.
Được biết đối tượng Trần Triệu Phú hết sức manh động, liều lĩnh.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa trái phép, đối tượng đã sử dụng ma túy.
Khám xét trên xe đối tượng, lực lượng phá án phát hiện bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Những năm gần đây, công nghệ sinh trắc học, đặc biệt là dấu vân tay và khuôn mặt.
Đã trở thành xu thế phát triển mạnh mẽ trong nhiều lĩnh vực, trong đó có ngành ngân hàng.
Tuy nhiên, sự phổ biến của các công nghệ này cũng mang đến những rắc rối nhất định.
Nên nhiều đối tượng lừa đảo đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chị Quỳnh Anh, nhân viên văn phòng, vừa qua đã bị lừa vì tin vào cuộc gọi video của người thân. Có lần tôi đã nhận được cuộc gọi của người thân bằng video, tôi nhìn qua hình ảnh thì thấy đúng là người thân của mình.
Và lại còn yêu cầu chuyển tiền nên tôi đã không nghi ngờ, chuyển tiền. Và sau đấy tôi mới biết là mình bị lừa. Đấy không phải là người thân của mình mà là hình ảnh qua trí tuệ nhân tạo.
Theo các chuyên gia, cùng với sự phát triển của công nghệ trí tuệ nhân tạo, tình trạng sử dụng giả mạo giọng nói.
Gương mặt hay còn gọi là công nghệ deepfake để lừa đảo gần đây đang có dấu hiệu gia tăng.
Về cơ chế hoạt động, Deepfake sử dụng trí tuệ nhân tạo tiên tiến, thu thập dữ liệu về chuyển động vật lý.
Đặc điểm khuôn mặt và thậm chí cả giọng nói, rồi xử lý thông qua thuật toán mã hóa AI.
Hoặc mạng đối kháng tạo sinh GAN để tạo ra âm thanh, hình ảnh giả nhưng vô.
Cùng giống thực. Nói cách khác, đó là video, hình ảnh hoặc âm thanh được tạo bằng AI bắt chước ngoại hình hoặc giọng nói của một người. Tuy nhiên, nếu thận trọng, người dùng vẫn hoàn toàn có thể nhận biết được. Các cái video tạo bằng AI thì có những đặc điểm chung dễ nhận diện như là thường thường các cái cử chỉ môi và cử chỉ mắt.
Thường thường không khớp với cả cái tiếng âm thanh của video.
Thứ hai là nhìn mọi mọi cử chỉ nó thường có không có độ.
Mềm mại và nó thường vỡ vấp khúc hoặc là bị gập, bị gãy.
Thứ ba nữa, thường video nó có thường nó có cái thời lượng rất là ngắn và chất lượng không lại cao.
Đây là một số những cái dấu hiệu chính để nhận diện những cái video đấy là video được dựng lên từ những công nghệ AI và được cắt ghép.
Chưa được, không phải video chính thống.
Bản thân deepfake hay trí tuệ nhân tạo không xấu, nhưng thường bị lợi dụng cho những mục đích mờ ám.
Một báo cáo gần đây của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo, hầu hết các deepfake lan truyền.
Đều có mục đích xấu.
Những nội dung mà công nghệ này thường bị lợi dụng bao gồm ghép mặt người vào những bối cảnh có toan tính riêng.
Sử dụng hình ảnh và tiếng nói của một người để vượt qua mật khẩu sinh trắc học.
Lừa đảo trên nền tảng kỹ thuật số, trộm cắp danh tính, tống tiền.
Đáng lo ngại hơn, khi công nghệ này đang càng dễ tiếp cận thì số vụ phạm tội có thể tăng lên.
Biết được những cái dấu hiệu bất thường như là âm thanh, hình ảnh hay là cái cử chỉ của môi và mắt.
Các cái dấu hiệu trên khuôn mặt con người để có thể bước đầu có thể xác định được nghi ngờ, đánh giá.
Vẫn nên nhờ đến những người có kiến thức về công nghệ thông tin trong gia đình để kiểm chứng.
Cũng như là xác định lại những video đấy có phải là chính thống hay không.
Không nên tin ngay vào những thông tin tiếp nhận trên không gian mạng.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng quốc gia khuyến cáo để bảo vệ tiền trong tài khoản của mình.
Và tránh bị lừa đảo, người dân cần cẩn trọng trước những cuộc gọi, trao đổi liên quan đến tiền, tài chính.
Đồng thời khuyến cáo người dùng nên tránh để lộ lọt các thông tin cá nhân, hình ảnh, dữ liệu sinh trắc học.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng, khai thác.